Hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện cứu hỏa đã khẩn trương dập tắt đám cháy xảy ra.
Tại một công trình xây dựng trên địa bàn quận 1 tp Hcm.
Vào khoảng 14 giờ, nhiều công nhân đang thi công bên trong công trình xây dựng.
Tại địa chỉ 89 Nguyễn Bỉnh Khiêm phát hiện đám cháy.
Ngay lập tức đã huy động bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, gần 50 cán bộ, chiến sĩ và 7 xe chữa cháy chuyên dụng được huy động đến dập lửa.
Sau 15 phút, đám cháy được khống chế, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng thiêu rụi nhiều tài sản.
Ghi nhận nguyên nhân ban đầu do trong quá trình thi công, công nhân bất cẩn gây bén lửa cháy các bao bì vật liệu xây dựng và mút xốp.
Đến cuối giờ chiều, hiện trường vụ cháy được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.